Chính phủ Peru tuyên bố áp đặt lệnh giới nghiêm tại vùng Puno ở miền nam nước này.
Nhằm ngăn chặn các cuộc biểu tình bạo lực xảy ra tại khu vực.
Trong bối cảnh đụng độ giữa người biểu tình và lực lượng an ninh trước đó một ngày đã khiến ít nhất 18 người thiệt mạng.
Thủ tướng Peru Alberto Otarola thông báo lệnh giới nghiêm sẽ được áp dụng trong 3 ngày.
Từ 20 h tối hôm trước đến 4 h sáng hôm sau.
Lệnh giới nghiêm tại vùng Puno được đưa ra một ngày sau khi đám đông biểu tình chống chính phủ Peru.
Tìm cách tràn vào sân bay ở thành phố Juliaca và đụng độ với cảnh sát.
Hàng nghìn người biểu tình quá khích tiếp cận sân bay Juliaca nhằm phản đối chính quyền Tổng thống Dina Boluarte.
Và đòi trả tự do cho cựu Tổng thống Pedro Castillo.
Số thương vong trong ngày 9 tháng 1 nâng số người thiệt mạng trong các cuộc đụng độ giữa người biểu tình.
Chống chính phủ và lực lượng an ninh Peru bùng phát từ đầu tháng 12 năm ngoái lên 40 người.